Sau nhiều năm nỗ lực và bứt phá vượt lên từ một tỉnh thuần nông nghèo khó.
Ngày nay tỉnh Sóc Trăng đang tiến tới mục tiêu đa dạng hóa, hiện đại hóa trong sản xuất nông nghiệp.
Và nông sản hàng hóa đạt phẩm chất cao.
Đặc biệt là trong lĩnh vực chăn nuôi gia súc.
Ngành nông nghiệp Sóc Trăng cũng đã thực hiện thành công tham vọng phát triển đàn heo giống tốt nhất của miền Tây.
Với định hướng tái cơ cấu nông nghiệp, tích cực áp dụng khoa học kỹ thuật vào chăn nuôi và trồng trọt.
Thời gian qua, ngành nông nghiệp tỉnh Sóc Trăng đã có nhiều chuyển biến tích cực. Trong thời gian qua, thì việc thực hiện tái cơ cấu ngành nông nghiệp của huyện.
Thì đã được huyện ủy và ủy ban nhân dân huyện quan tâm và tổ chức triển khai thực hiện có hiệu quả. 10 năm trước thì nhìn chung thì nó một hộ chỉ nuôi một vài con heo, một vài con bò, nhưng mà hiện nay thì từ vài chục con bò đã tiến dần lên thành những cái trang trại.
Ví dụ nó lên hàng trăm trang trại nuôi heo, nuôi bò trên toàn huyện cũng đã phát triển khá tốt.
Bên cạnh đó thì Ủy ban nhân dân tỉnh cũng đã có những cái cơ chế chính sách.
Khuyến khích doanh nghiệp đầu tư trên lĩnh vực nông nghiệp và nông thôn.
Sau thành công với trang trại nuôi bò sữa, tổng đàn 200 con, lượng sữa mỗi ngày gần 1 tấn.
Hiện trên địa bàn quyện Mỹ Xuyên.
Các doanh nghiệp tiếp tục đầu.
Tư trại heo giống Việt Nam Hà Lan với diện tích 3,2 hectare.
Tổng nguồn giống đầu tư gần 50 tỷ đồng, quy mô tổng đàn 400 con heo giống Topia Hà Lan.
Tất cả các hệ thống máy móc được nhập từ nước ngoài.
Nuôi theo phương pháp tiên tiến, tự động, hiện đại, đạt tiêu chuẩn châu Âu.
Tôi đầu tư là 400 con nái cấp GP và GGP, heo giống nhập từ công ty Topic Hà Lan.
Là công ty giống thứ hai của thế giới và các thiết bị thì nhập từ châu Âu.
Sử dụng công nghệ.
Thông tin để trong chăn nuôi hoàn toàn tự động.
Xây dựng cái trại chăn nuôi hạt nhân Việt Nam Hà Lan tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Và chúng tôi là hy vọng là với cái nền tảng của cái trại hạt nhân này trong tương lai.
Chúng tôi sẽ phát triển hơn nữa và cung cấp cái nguồn con giống tốt cho bà con chăn nuôi.
Để tạo một cái nguồn nguyên liệu đầu vào cho cái chuỗi thực phẩm sạch sau này.
Để góp phần nâng cao hiệu quả lợi nhuận trong chăn nuôi.
Cũng như là tăng khả năng cạnh tranh của các sản phẩm từ thịt heo Việt Nam trên thị trường quốc tế.
Ngành chăn nuôi tỉnh Sóc Trăng nỗ lực trở thành trung tâm hạt nhân.
Cung cấp ra thị trường đồng bằng sông Cửu Long heo giống có chất lượng.
Tạo điều kiện cho người chăn nuôi trong nước tiếp cận được giống heo có nguồn gốc từ châu Âu.
Có năng suất cao trong thời gian tới.